Tay đua phải có kỹ năng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiếp phần 2 của chương trình vào ngày mai.